trước đó theo thông báo của bộ y tế ngày mười tháng mười một cả nước ghi nhận bảy chín trăm ba mươi ca nhiễm mới
trong đó mười hai ca nhập cảnh và bảy chín trăm mười tám ca ghi nhận trong nước giảm hai trăm mười một ca so với ngày trước đó
tại năm mươi chín tỉnh thành phố có ba chín trăm chín mươi chín ca trong cộng đồng
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có chín trăm chín mươi hai bảy trăm ba mươi năm ca nhiễm đứng thứ ba mươi bảy trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ

đợt dịch thứ bốn từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là chín trăm tám mươi bảy bảy trăm năm mươi tám ca
Trong đó 12 ca nhập cảnh và 7.918 ca ghi nhận trong nước, giảm 211 ca so với ngày trước đó. Tại 59 tỉnh, thành phố có 3.999 ca trong cộng đồng. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 992.735 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm.

Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 442.630 ca, Bình Dương 240.974 ca, Đồng Nai 74.911 ca, Long An 36.122 ca và Tiền Giang 19.099 ca.